Ngày 4 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng.
Đối với hai đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Thị Thùy Dung, 38 tuổi và Võ Đình Chức, 33 tuổi.
Cả hai cùng trú tỉnh Đồng Nai.
Liên quan đến vụ việc, đối tượng Lê Hữu Đức, 39 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai cũng bị khởi tố.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trưa ngày 27 tháng 5, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Dung và Đức đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu phố 6 phường Tân Biên, tp Biên Hòa, thu giữ 40 tép heroin, hai điện thoại và một xe máy.
Tại cơ quan công an, Dung khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy trên mua của Chức với giá 3,2 triệu đồng rồi về phân lẻ bán cho các con nghiện thì bị bắt.
Từ lời khai của Dung, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của Chức, thu giữ 12 tép heroin.
Tại cơ quan công an, Chức khai nhận bản thân không nghề nghiệp, là nghiện ma túy.
Nên lên tp hcm mua ma túy về phân nhỏ để sử dụng và bán cho con nghiện.